Các em có không ít những đứa trẻ chỉ biết đến những giá trị truyền thống qua sách, báo hay những bài học trong sách vở.
Thì nhờ có những không gian như thế này, các em được trải nghiệm, được tự tay tập gói bánh chưng.
Những đôi mắt tròn xoe, thích thú khi được thầy giáo, cô giáo dạy bài học về nghi lễ ngày Tết.
Về cách ứng xử văn minh khi nhận quà, được tự tay lau lá bánh, được học cách gói bánh chưng.
Và điều quan trọng hơn là các em được giáo dục về sự sẻ chia, đùm bọc.
1.000 chiếc bánh chưng được gói ghém cẩn thận và toàn bộ số bánh này được thầy và trò trường trung học cơ sở.
Và Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm Hà Nội gửi đến Viện Huyết học Truyền máu Trung ương và Bệnh viện E.
Thông qua lễ hội bánh chưng xanh, các em học sinh mong muốn được góp sức.
Để các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện vui xuân đón Tết ấm áp hơn.
Là xã vùng cao có diện tích rộng bậc nhất của tỉnh Lai Châu.
Cuộc sống của đồng bào dân tộc thiểu số ở xã Tà Tổng, huyện Mường Tè đã gặp không ít khó khăn.
Đặc biệt hệ thống cơ sở vật chất phục vụ giáo dục nơi đây muôn phần thiếu thốn.
Lớp học ở điểm bản tạm bợ, có điểm bản chưa có điện thắp sáng, sóng điện thoại.
Nhưng các giáo viên vẫn cố gắng bám trường, bám lớp vì sự học nơi vùng sâu, vùng xa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại nơi khó khăn này.
Sau bữa cơm tối, các em học sinh trường phổ thông.
Dân tộc bán chú trung học cơ sở Nậm Ngà, xã Tà Tổng, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Lại tập trung dưới gầm nhà sàn để ôn bài tập.
Tiếng thầy cô hướng dẫn cho đọc bài vang vang một góc rừng.
Tại điểm trung tâm có 11 phòng học tạm bợ nhưng phục vụ cho cả hai cấp học.
Nên phân chia cấp 2 có 8 lớp học buổi sáng, tiểu học 8 lớp phải tổ chức học buổi chiều.
Em ở bản Tia Ma Mụ xuống cái trường Nậm Ngà mà 17 km, em đi bộ, đường rất là khó khăn và rất là nhiều đá, và lúc mưa thì đi rất là trơn và em rất là vui.
Cô nuôi ăn ở và cô cho thức ăn ăn đầy đủ và cho phòng ở rất là sạch, rất là tốt.
Cơ sở vật chất tạm bợ.
Đã ảnh hưởng đến công tác dạy và học của các nhà trường.
Đối với trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Nậm Ngà.
Hiện còn có 5 điểm bản đi lại rất khó khăn.
Giáo viên một tháng mới ra trung tâm một lần để dự họp và mua lương thực, thực phẩm vào.
Khi mà thực hiện cái việc đưa học sinh lớp 3, lớp 4 về trung tâm.
Thì học sinh về đây thì học sinh sẽ được cái môi trường là được giao lưu nhiều hơn.
Có cái điều kiện để học.
Tuy nhiên rằng là khi về đây.
Cũng có nhiều những cái vấn đề còn gặp khó khăn, ví dụ như là cái nhà ở của các em còn thiếu thốn, còn tạm bợ.
Cái nhà ăn của các em thì vẫn là nhà tạm, nhà bếp thì vẫn là chưa có.
Tại trung tâm xã Tà Tổng, trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học số 1 có 19 lớp nhưng chỉ có 11 lớp học.
Thầy cô giáo phải căng bạt nối giữa hai mái hiên nhà và kê bàn ghế để học sinh có thêm lớp học.
Lớp còn lại phải chuyển sang học buổi chiều.
Tà Tổng được biết đến là xã đặc biệt khó khăn, giao thông cách trở, đời sống người dân còn nhiều thiếu thốn.
Số lượng học sinh về trung tâm bán trú ngày một đông.
Nhưng trường lớp, chỗ ăn ở, công trình phụ trợ thì tạm bợ, khó khăn và thiếu thốn đủ bề.
Nhưng thầy cô giáo và học sinh vẫn cố gắng khắc phục, gắn bó với trường lớp để cống hiến cho sự nghiệp giáo dục trồng người nơi đây.
trong phần tin quốc tế trường phổ tông dân tộc bán chú tiểu học số một

Anh cam kết tiếp tục viện trợ cho lực lượng an ninh Afghanistan.
Phát biểu tại Hội nghị an ninh Munich lần thứ 54 diễn ra tại Đức, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim đã cam kết bảo vệ công dân của mình cũng như an ninh quốc gia.
Ông nhấn mạnh Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục tăng cường dân chủ và nỗ lực để bảo đảm công bằng và công lý, đồng thời hy vọng nhận được sự thấu hiểu và đối xử công bằng từ các quốc gia bạn bè.
Những phát biểu của Thủ tướng Yildirim là nhằm bảo vệ các động thái của chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ khi tiến hành các cuộc trấn áp và bắt giữ các đối tượng tình nghi liên quan đến cuộc đảo chính bất thành hồi năm 2016.
Trước đó, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu đã có cuộc gặp với người đồng cấp Đức Sigmar Gabriel.
Báo hiệu các mối quan hệ giữa hai đồng minh NATO này đang dần ấm lên sau một loạt bất đồng trong thời gian qua.
Quan hệ hai nước đã trở nên xấu đi nghiêm trọng sau vụ Ankara tiến hành trấn áp các đối tượng tình nghi ủng hộ cuộc đảo chính quân sự bất thành hồi năm.
2016. Truyền thông Afghanistan cho biết Anh đã cam kết dành khoản tín dụng quốc phòng trong ngân sách năm tới cho lực lượng an ninh Afghanistan theo yêu cầu của nước này.
Theo người phát ngôn Bộ Quốc phòng Afghanistan, cam kết của Anh được đưa ra.
Trong chuyến thăm của Bộ trưởng Quốc phòng Afghanistan Tarisa Bahrami tới Vương quốc Anh, Bộ Quốc phòng Afghanistan cũng cho biết.
Ông Bahrami đã có cuộc gặp tích cực với Thứ trưởng Tài chính và Hậu cần Anh Stefano Grad và tư lệnh không quân Stuart Peach.
Ông Lograd cam kết với ông Bahrami về việc Anh tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Afghanistan và hỗ trợ giải quyết hòa bình cho cuộc xung đột ở Afghanistan thông qua các nỗ lực chính trị.
Theo đó, khoản tín dụng trên sẽ được dành cho việc phát triển năng lực của quân đội Afghanistan, khả năng lãnh đạo, học bổng và các nhu cầu cần thiết khác của quân đội Afghanistan.
Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF Christine Lagarde vừa đưa ra cảnh báo bước kích thích kinh tế do chính sách cắt giảm thuế của Mỹ tạo ra có thể dẫn đến việc lãi suất tăng nhanh.
Yếu tố sẽ tác động tới một số nước có mức nợ công cao.
Đánh giá của bà Lagarde đã làm dấy lên những lo ngại trên các thị trường tài chính, vốn đang hoang mang trước khả năng lạm phát của Mỹ tăng cao, sẽ thúc đẩy Ngân hàng Dự trữ Liên bang Fed tăng lãi suất nhanh hơn dự kiến. The job market is getting better, and that is pushing the Fed closer to a rate hike. The revelation coming from the minutes from the U.S. Central Bank's policy meeting in July. While
Bà Lagarde cho biết cải cách thuế của Mỹ sẽ hoạt động giống như một kiểu kích thích kinh tế trong bối cảnh Mỹ đang trải qua giai đoạn tăng trưởng mạnh.
Tuy nhiên, Mỹ phải tự đánh giá xem liệu gói cải cách thuế có thể dẫn đến tình trạng tăng lương, tăng giá cả, tăng lạm phát hay không.
Và liệu hậu quả của nó có thể là phản ứng của các thể chế tiền tệ như tăng lãi suất nhanh hơn và thường xuyên hơn hay không.
Bà Lagarde nhấn mạnh điều đó cũng tác động tới tất cả các nền kinh tế thế giới, đặc biệt các nền kinh tế đang ngập trong nợ nần.
Ngành nông nghiệp đang trải qua một cuộc cách mạng số thực sự.
Thiết bị bay không người lái, robot vắt sữa, xe tự lái, cảm biến thông minh, giám sát sinh học, chia sẻ dữ liệu.
Các công nghệ mới đang thâm nhập vào ngành nông nghiệp với tốc độ nhanh chóng.
Thậm chí là người ta nói đến nông nghiệp 4.0. Có thể thấy tương lai của ngành nông nghiệp cũng gắn với số hóa.
Số hóa trong lĩnh vực nông nghiệp mang lại các giải pháp mới hàng ngày.
Số hóa giúp cải thiện năng suất, đồng thời vẫn bảo vệ được các nguồn lực, phương tiện.
Và cho phép giảm bớt khó khăn của một số công việc nhất định.
Tại Thụy Sĩ, việc khai thác thiết bị không người lái trong nông nghiệp đang trở thành hiện tượng bùng nổ ở nước này.
Những công ty đã phát triển các giải pháp hình ảnh tinh vi, sử dụng thiết bị bay không người lái.
Được trang bị máy ảnh siêu nhạy, từ đó thiết lập bản đồ về những khu vực trồng trọt.
Và có thể đưa ra các thông tin nông học chính xác.
Dữ liệu sau đó được xử lý và phân tích trên các nền tảng chuyên biệt.
Đồng thời công ty cũng cung cấp các giải pháp riêng dựa trên mô hình điện toán đám mây lai.
Do đó có thể đưa ra các dự đoán chính xác về nhu cầu nước và phân bón.
Hiểu rõ sức sống của cây trồng và nhận biết sự hiện diện của nấm mốc hoặc các bệnh khác của cây trồng.
Có thể thấy tương lai của ngành nông nghiệp cũng gắn với số hóa.
Với việc góp phần gián tiếp hoặc trực tiếp làm tăng năng suất cây trồng.
Các công nghệ trong nông nghiệp cũng hứa hẹn góp phần bảo đảm an ninh lương thực cho nhân loại.
Của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.